Thường trực Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã giao ban trực tuyến với các quận, huyện, thị xã.
Bàn về công tác phục vụ người dân thủ đô đón Tết.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải chỉ đạo hội nghị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đề nghị các cơ quan, đơn vị, địa phương của thành phố.
Thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về việc tổ chức Tết năm 2019.
Trong đó cần lưu ý việc thực hiện nghiêm quy định số 08 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, bảo đảm cho người dân đón Tết vui tươi, an toàn và tiết kiệm.
Chủ động xây dựng kế hoạch cụ thể việc thăm hỏi, tặng quà tới các gia đình chính sách, người có công trên địa bàn thành phố.
Xây dựng và triển khai kế hoạch cấp điện, cấp nước, chiếu sáng, trang trí đường phố, vườn hoa cây cảnh.
Vệ sinh môi trường, bảo đảm đường phố phong quang trước, trong và sau Tết, sáng, xanh, sạch, đẹp.
Đặc biệt bảo đảm an toàn giao thông, nhất là đối với đội ngũ lái xe kinh doanh.
Xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm sử dụng rượu bia, chất kích thích.